Một sự việc nghiêm trọng vừa xảy ra tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Khi người con trai phải nhận án tù vì đã khai báo y tế gian dối.
Làm lây nhiễm COVID-19 cho nhiều người, trong đó có cả mẹ ruột và khiến mẹ tử vong.
Ngày 19 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Sơn, 39 tuổi.
Ngụ phường Mỹ Thới, Long Xuyên, 18 tháng tù về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm.
Nguy hiểm cho người.
Ngoài ra, tòa còn buộc Sơn có trách nhiệm bồi thường các chi phí thực hiện các biện pháp.
Phòng chống cho Sở Y tế An Giang số tiền hơn 19 triệu đồng.
Theo cáo trạng, ngày 5 tháng 7 năm 2021, Sơn điều khiển xe tải cùng phụ xe tên Phương.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long nhận cá.
Trưa cùng ngày, cả hai đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh Vĩnh Long test nhanh COVID-19.
Kết quả ban đầu cho thấy Sơn âm tính nên tiếp tục chạy xe đến chợ Bình Điền.
Thành phố Hồ Chí Minh giao cá, còn Phương bị giữ lại do nghi ngờ nhiễm Covid-19.
Trên đường đi, Sơn được nhân viên y tế thông báo Phương dương tính và yêu cầu Sơn đến.
Cơ sở y tế gần nhất để khai báo y tế.
Tuy nhiên, khi Sơn về đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 Vàm Cống và trung tâm y tế.
Phường Mỹ Thới. Sơn đã khai báo y tế không trung thực để cách ly y tế tại nhà.
Đến ngày 22 tháng 7 năm 2021, hết thời gian cách ly tại nhà, Sơn đến bệnh viện.
Mắt, Tai, Mũi, Họng, Răng Hàm Mặt An Giang xét nghiệm thì cho kết quả dương tính.
Sau đó mẹ ruột ở chung nhà với Sơn và một người khác có tiếp xúc cũng được phát hiện.
Không may, mẹ Sơn chuyển biến bệnh nặng và tử vong do Covid-19.
Qua truy vết, ngành chức năng tiếp tục phát hiện thêm 7 người khác tiếp xúc với mẹ Sơn.
Cũng dương tính.
Vụ việc là bài học đắt giá cho những ai còn thờ ơ, chủ quan, coi thường việc nghiêm túc.
Thực hiện 5K của Bộ Y tế trước đại dịch Covid.